Trong đợt mưa lũ vừa qua, 4 trên 7 điểm trường mầm non Phong Nha Bố Trạch Quảng Bình đã bị ngập từ 0,6 đến 1 mét.
Sau khi nước rút, các cô giáo đã và đang khẩn trương quét dọn lại các điểm trường bị ngập nhằm tạo điều kiện tốt nhất để chuẩn bị đón các cháu trở lại trường.
Và ở trường ngập lũ đó là điểm trường Xuân Tiến, Hà Lợi, Hà Vang và Cổ Lạc với cái mức nước ngập là 60 phân.
Và sau khi lũ xong thì nhà trường đã triển khai cho các cô là dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ, lau dọn đồ dùng, đảm bảo cho công tác trẻ đến trường.
Lệ Thủy, nơi được coi là rốn lũ của tỉnh Quảng Bình, thường xuyên phải hứng chịu các tác động của thiên tai.
Thế nên người dân ở đây luôn trong tâm thế sẵn sàng, chủ động để ứng phó với mưa lũ.
Năm nay so với năm ngoái thì có nhỏ hơn, nhưng với tinh thần chuẩn bị của bà con nhân dân Lệ Thủy.
Hết sức chú đáo cho nên cũng đỡ một ít hao tốn tiền tài sản của bà con, cho nên mong cuộc sống trở lại bình thường, cho nên bà con cũng bán buôn những cái thứ để phục vụ cho bà con chúng ta có cuộc sống trở lại.
Cùng với sự chủ động của người dân trong việc phòng chống lũ lụt.
Chính quyền địa phương cũng đã tuyên truyền, túc trực cùng người dân 24 trên 24.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Lên các phương án di rời dân, tìm kiếm cứu nạn khi thời tiết xấu xảy ra. Nhân dân đây cũng có kinh nghiệm.
Trong cái ứng phó với cái ngập lụt, đặc biệt là chính quyền địa phương thì rất là quan tâm.
Có những phương án rất cụ thể để phòng ứng phó với cái ngập lụt cho bà con.
Đặc biệt là cái vấn đề là cái phương châm 4 tại chỗ.
Hiện Quảng Bình còn một số địa phương thấp trũng, mức nước ngập vẫn khoảng trên dưới 1 mét.
Việc tập trung ổn định đời sống cho bà con và đặc biệt là tiếp tục lên phương án.
Chủ động ứng phó với các đợt mưa lũ tiếp theo được xem là nhiệm vụ trọng tâm.
Bởi theo dự báo khoảng 3 đến 5 ngày nữa.
Một đợt mưa lớn sẽ tiếp tục xuất hiện ở khu vực Bắc miền Trung.